Mảnh đất giàu truyền thống cách mạng.
Là một phần trung tâm của thủ đô kháng chiến.
Là căn cứ địa cách mạng.
Là hậu phương vững chắc tạo nên chiến thắng.
Kết thúc 9 năm kháng chiến trường kỳ.
Tại ATK Định Hóa.
Những ký ức về Bác Hồ vẫn sống mãi trong lòng nhân dân các dân tộc.
Thời kỳ Bác ở đây thì lấy bí danh là ông Ké.
Để giữ bí mật và hoạt động.
Và nhớ nhất bộ mắt của bác là.
Một ánh rất là sáng suốt.
Thế thì tôi mới mở cửa ra.
Mở cửa ra thì là thấy bác vào.
Bác mặc bộ quần áo Tôn Trung Sơn.
Bác người đen, mắt bác sáng.
Ăn no mặc ấm.
Thì bây giờ ăn no mặc ấm rồi.
Bây giờ lại đến ăn ngon mặc đẹp.
Thì không còn Bác.
Nhưng mà trong lòng lúc nào cũng nhớ Bác.
Gần 2 phần 3 thế kỷ đã trôi qua.
Thế nhưng ký ức về Bác Hồ.
Thì vẫn còn vẹn nguyên.
Trong tâm trí của rất nhiều cụ già người Tày.
Trên vùng đất ATK Định Hóa.
Đó có thể là người trực tiếp bảo vệ Bác.
Người phụ việc cho bác.
Cũng có thể chỉ là những người đã từng được nhìn thấy Bác.
Nhưng tất cả đều rất trân trọng.
Khoảnh khắc được gặp người.
Nhân kỷ niệm 127 năm ngày sinh Hồ Chủ tịch.
mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi
mười chín tháng năm năm hai nghìn mười bảy
Mời quý vị và các bạn.
Hãy cùng chúng tôi hồi tưởng lại ký ức.
Về Bác qua những nhân chứng lịch sử.
Tại ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Về xóm Pa.
Trò xã Phượng Tiến, huyện Định Hóa.
Tìm gặp ông Mông Đức Ngô.
Nguyên là chiến sĩ Việt Bắc.
Người trực tiếp bảo vệ Bác Hồ.
Tại ATK Định Hóa từ năm 1900.
tới năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Trong nếp nhà đơn sơ.
Chẳng có gì nhiều ngoài những kỷ vật thời kháng chiến.
Và ảnh chụp kỷ niệm với Bác Hồ.
Đã qua 60 năm.
Từ ngày được tuyển về đại đội 32.
Phụ trách tiểu đội bảo vệ Bác.
Ở tuổi 89.
Nhưng ông Ngô vẫn rất minh mẫn.
Nhớ sâu sắc tình cảm.
Sự quan tâm và dạy dỗ của Bác.
Đối với anh em chiến sĩ, ông xúc động. Là Phú Đình món tôi tăng gia ở.
nâng tấm ảnh đen trắng chụp từ năm một nghìn chín trăm năm mươi một
Ông kể đó là tấm ảnh.
Được chụp chung với Bác Hồ.
Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp.
Đồng chí Phạm Ngọc Mậu.
Và 43 cán bộ chiến sĩ.
Đều là thanh niên dân tộc thiểu số.
Ở huyện Định Hóa và huyện Sơn Dương.
Đã lùi vào dĩ vãng.
Ông vẫn giữ nếp sống giản dị.
Chăm chỉ học được từ bác.
Và trong lòng ông không khi nào thôi nhớ về Bác. Chân tay vào.
Lúc còn trẻ thì gặp Bác Hồ là.
Thời kháng chiến.
Là bác rất khó khăn.
Đấy, trong những cái ảnh.
Đôi dép không có.
Thế bây giờ thì.
Coi như là đất nước ta hòa bình rồi.
Coi như là.
Cái gì cũng tương đối rồi.
Mà lời Bác Hồ bảo làm cho dân.
Ăn no mặc ấm.
Thì bây giờ ăn no mặc ấm rồi.
Bây giờ lại đến ăn ngon mặc đẹp.
Thì không còn Bác.
Nhưng mà trong lòng lúc nào cũng nhớ Bác.
Cụ Ma Đình Chu.
Gia đình cách mạng trong kháng chiến chống Pháp.
Tại thôn Thâm Tý.
Xã Bảo Cường, huyện Định Hóa.
Cha cụ Mai Đình Chu.
là bác hồ bảo cường
Mai Đình Tương.
Nguyên là ủy viên ban ATK của Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Hành chính kháng chiến huyện Định Hóa.
trước những năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Khi bác về sống và làm việc tại đồi Khao Tý.
Gia đình cụ cũng đã trực tiếp phục vụ.
Dựng nhà, lán và cung cấp đồ dùng sinh hoạt.
Thời gian ban đầu cho bác.
Và các đồng chí giúp việc.
Sau chiến thắng Đông Khê Thất Khê.
Bác qua nhà cụ Tương.
Và ở lại đây một thời gian ngắn.
Trước khi chuyển sang địa điểm khác hoạt động.
Ấn tượng về Bác vẫn in đậm trong trí óc.
Của chàng trai Mai Đình Chu lúc đó.
Tôi mới mở cửa ra.
Bác mặc bộ quần áo Tôn Trung Sơn.
Thế đầu đội cái mũ cát.
Đến khi bác vào nhà thì tôi mới nhìn kỹ ra.
Bác người đen, mắt bác sáng.
Thế mà tóc bác lúc bây giờ thì.
Đen còn nhiều, trắng ít.
Và trong những ngày này.
Hội Cựu chiến binh xã Điềm Mặc.
Tưng bừng tổ chức lễ meeting.
Và dâng hương tại lán Khao Tý.
Xóm Bản Quyên, xã Điềm Mặc, huyện Định Hóa.
Đây là nơi Bác Hồ ở và làm việc.
từ những ngày đầu về định hóa năm một nghìn chín trăm bốn mươi bảy
Cụ Ma Đình Bài.
Một người dân địa phương sống tại thôn Điểm Mặc.
Năm nay đã 78 tuổi.
Khi Bác Hồ về Định Hóa.
Cụ có may mắn được gặp Bác.
Dù khi đó chỉ là một đứa trẻ chăn trâu.
Nhưng hình ảnh của bác đã đọng lại sâu sắc trong ông.
Thời kỳ Bác ở đây thì lấy bí danh là ông Ké.
Để giữ bí mật và hoạt động.
Thế thì bác thường thường đi làm việc.
Vào buổi chiều.
Phải đi qua cái chỗ gia đình ông cụ tôi.
Thế thì tôi chăn trâu ở trước cửa.
Thì được gặp ông Ké.
Và nhớ nhất bộ mắt của Bác.
Là một ánh rất là sáng suốt.
Tối về tôi mới kể chuyện với gia đình.
Trong bữa cơm.
Thì gia đình bảo là.
Thôi biết rồi thì bây giờ phải là giúp đỡ.
Rồi bảo vệ.
Cho ông Ké ở đây làm việc cho nó tốt.
Phải thực hiện được ba không.
Là không nói, không nghe, không biết.
Thì người ta có hỏi.
Đấy là ai?
Thì cũng đều trả lời không biết hết.
Để bảo vệ cái sự hoạt động của Bác ở đây.
ATK định hóa.
Atk do Trung ương xây dựng tại Định Hóa.
Và một số huyện giáp danh.
Là khu an toàn lớn nhất và quan trọng nhất.
Xây dựng ATK.
Là xác định xây dựng con đường vào lòng dân.
Kháng chiến phải dựa vào dân.
Dựa vào đồng bào.
Đó là quan điểm của Hồ Chủ tịch.
Khi lựa chọn xây dựng ATK Định Hóa.
Trong lòng nhân dân địa phương.
Hình ảnh của cụ Ké.
Biệt danh của bác lúc hoạt động tại ATK Định Hóa.
Vẫn còn sống mãi.
Nơi đây được ghi nhớ không chỉ là một di tích vĩ đại của lịch sử.
Một chứng tích của tinh thần chiến đấu.
Sự quả cảm, hy sinh.
Mà còn ghi dấu tình cảm, sự ủng hộ.
Của nhân dân các dân tộc đối với Bác Hồ.
Và cuộc kháng chiến chống Pháp vĩ đại.
Hình ảnh Bác vẫn mãi ngời sáng.
Trong lòng nhân dân các dân tộc anh em.
Và trong lòng hàng triệu triệu đồng bào.
Người cha già kính yêu của dân tộc.
Vị lãnh tụ vĩ đại của nhân dân Việt Nam.